Thay đổi mẫu như thế nào thì do nhà quản lý thiết kế, nhưng phải đảm bảo được những gì đã dự kiến và kỳ vọng, sử dụng lâu dài, đừng để sau khi đưa vào sử dụng, in ấn, phát hành hàng loạt, lại lộ ra nhiều khuyết điểm, lại đề nghị thay đổi mẫu mới, gây tốn kém và bất ổn trong quản lý đất đai.